Thưa quý vị và các bạn, vào chiều qua ngày 4 tháng 11, Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tham dự buổi họp báo có đại diện Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cùng các chuyên gia giao thông đô thị.
Trên tuyến có 12 nhà ga trên cao và khu depot ở Phú Lương, quận Hà Đông.
Đây cũng là tuyến đường sắt trên cao được xây dựng theo tiêu chuẩn của Trung Quốc.
Tuy nhiên đã được đơn vị tư vấn độc lập ACT của Pháp đánh giá theo 16 tiêu chuẩn về an toàn của châu Âu.
Hiện hơn 700 nhân sự gồm lái tàu và nhân viên phục vụ đã được đào tạo tập huấn tại Trung Quốc và trở về Việt Nam để sẵn sàng vận hành.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, dự án chậm 6 năm cũng là bài học trong việc thực hiện các dự án.
Sử dụng nguồn vốn ODA của nước ngoài. Cái giữa cái hệ thống và tiêu chuẩn ý, chúng ta phải nói khẳng định đây là một bài học. Ông chí nói là bài học, tôi nói luôn bài học là ta không có tiêu chuẩn, ngay cả tiêu chuẩn của chúng ta Trung Quốc chúng ta áp dụng thì cũng chưa thật đồng bộ. Đầu tiên thì nói là cái chuẩn bị đầu tư là phải rất tốt. Cái này chúng ta nói đây dự án đầu tiên để thí điểm.
Chưa nhiều, cái chuẩn bị đầu tư chúng ta chưa tốt. Cái này báo cáo chúng tôi đã gửi rất nhiều lần lên cho các cơ quan khác nhau và các đồng chí báo chí cũng đã tiếp cận. Đây là cái bài học. Với 166 quy trình vận hành hệ thống, đến nay tàu đã được thẩm tra hoàn thành, vận hành thử 20 ngày trong suốt thời gian vừa qua.
Kế hoạch vận hành giai đoạn đầu tính tối thiểu một năm từ khi được bàn giao, sau đó đến giai đoạn 2.
Trong năm đầu, 6 tháng sau khi tiếp nhận, tinh thần vận hành từ thấp đến cao để vừa phù hợp với thông lệ chung, vừa phù hợp với tốc độ sử dụng dịch vụ của người dân.
Đặc biệt, cơ quan chức năng cũng đã chủ động lên các phương án đảm bảo an ninh an toàn trên toàn tuyến có khu vực đường sắt đi qua.
Về việc này thì kể từ thời khắc bàn giao tiếp nhận thì trách nhiệm của đơn vị khai thác vận hành là thành phố Hà Nội.
Thành phố Hà Nội đã thiết lập một phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân có giao nhiệm vụ cho công an thành phố.
Và công an thành phố đã thiết lập một phương án.
chúng tôi đã cơ bản
Cơ bản thông qua trở thành một cái phương án hỗ trợ để bảo vệ 12 ga, bảo vệ dọc tuyến, bảo vệ công trình nổi, hệ thống ngầm, điểm đầu Cát Linh, điểm cuối Yên Nghĩa.
Tất cả đều được xác định trong phương án đảm bảo an ninh trật tự cùng với an toàn kỹ thuật chạy tàu.
Dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông có tổng chiều dài 13,05 km, có 12 nhà ga và 13 đoàn tàu, điểm đầu ga Cát Linh, điểm cuối ga Yên Nghĩa.
Dự án sẽ chính thức được Bộ Giao thông Vận tải.
Bàn giao cho thành phố Hà Nội để đưa vào vận hành khai thác vào ngày 6 tháng 11 tới đây.
Được biết, đối tượng miễn phí đi xe buýt cũng sẽ được miễn phí đi tàu tuyến Cát Linh Hà Đông.
Để kết nối sẽ có 55 tuyến xe buýt có trợ giá liên quan kết nối ngang và dọc để người dân di chuyển.